Một cái đêm xuân ngồi bên Hồ Gươm, thưởng thức những cái làn gió xuân, khí xuân, tiết xuân, hồn xuân mát rượi phả vào lòng ngực mình, thấy hạnh phúc vô cùng.
Chính vì thế mà tôi đã cứ ghi lại những cảm xúc ấy thành ca khúc Đêm Hồ Gươm.